Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận cho biết, 15 người giấu trong thùng xe đông lạnh sẽ được về quê vào sáng mai 15 tháng 9. 15 người giấu trong thùng xe đông lạnh được về quê vào sáng mai. Liên quan đến vụ việc 15 người giấu trong thùng xe đông lạnh vượt chốt kiểm soát dịch, ngày 14 tháng 9,
Trả lời VTC News, ông Nguyễn Minh, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận cho biết, tỉnh đã có văn bản gửi 3 tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Trị để hỗ trợ đón bà con về.
Ông Minh nói, chúng tôi đã có phương án hết rồi, thời gian là 7 giờ sáng mai 15 tháng 9 sẽ xuất phát tại huyện Hàm Tân.
Theo ông Minh, từ hôm qua đến giờ, Văn phòng UBND tỉnh Bình Thuận và văn phòng các tỉnh thường xuyên liên lạc trao đổi với nhau về các phương án đón những người này.
Các bên đều thống nhất là tạo điều kiện cho lái xe.
Đi trên đường qua các chốt kiểm soát, các tỉnh cũng sẵn sàng hỗ trợ tối đa để tiếp nhận bà con về, ông Minh cho biết.
Ông Minh khẳng định phương tiện để đưa người dân về quê sẽ do tỉnh Bình Thuận hỗ trợ, kể cả ăn uống dọc đường.
Trước khi xuất phát, những người dân này cũng sẽ được test COVID-19. Nếu trường hợp nào dương tính, tỉnh sẽ thu dung và điều trị, còn trường hợp âm tính sẽ được về quê an toàn.
Trước đó khuya 12 tháng 9, tổ tuần tra trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân phát hiện xe đông lạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh đang đậu trong sân một quán cơm thuộc xã Tân Đức, huyện Hàm Tân nên tiến hành kiểm tra.
Tổ tuần tra yêu cầu lái xe Lê Văn Tuấn, ngụ tại tỉnh Bình Thuận, mở thùng xe đông lạnh thì phát hiện 15 người bên trong, bao gồm cả trẻ em.
Tài xế Tuấn khai chở thuê 15 người trên từ bến xe Long Khánh, tỉnh Đồng Nai qua chốt kiểm soát dịch COVID-19 số 2 Bình Thuận với giá 700.000 đồng một người.
Tiến hành truy tìm xe khách theo lời khai của Lê Văn Tuấn, hơn 30 phút sau, cảnh sát phát hiện.
Ô tô 7 chỗ biển số Đồng Nai đang đậu trong một cây xăng nên kiểm tra.
Lái xe tên Vũ, 37 tuổi, quê tỉnh Thanh Hóa, khai đang chờ đón khách từ xe đông lạnh trên và còn một xe khác cũng đang chờ khách như mình.
Từ lời khai, lực lượng trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân tiếp tục truy tìm và phát hiện ô tô biển số Thừa Thiên Huế trong một cây xăng khác ven quốc lộ 1.
Tài xế Nguyễn Ngọc Hùng, 42 tuổi, quê tỉnh Thừa Thiên Huế, thừa nhận đã thuê xe đông lạnh chở người qua chốt ở tỉnh Bình Thuận.
Trước đó, theo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị, địa phương sẵn sàng đón 5 công dân từ tỉnh Bình Thuận về quê để đưa vào khu cách ly tập trung.
Tuy nhiên, phương án đón 5 người này chưa được thống nhất. Hiện Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đang trao đổi để chọn phương án đi lại, thời gian đón, ông Nam nói.
Ông Nguyễn Minh, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận cho biết đã trực tiếp chỉ đạo vụ việc cảnh sát giao thông phát hiện 15 người có trẻ em bị nhét trong thùng xe đông lạnh để thông chốt về quê.
Theo ông Minh, Bình Thuận sẽ không buộc 15 người nói trên quay về nơi xuất phát mà yêu cầu Ủy ban Nhân dân huyện Hàm Tân bố trí một cơ sở cách ly và chăm sóc họ lo ăn nghỉ miễn phí.
Theo ông Minh, những người nói trên đang gặp hoạn nạn, họ muốn về quê tránh dịch nhưng không còn lựa chọn nào khác, nên việc buộc họ quay về nơi sản xuất vô tình sẽ đẩy họ vào cảnh khó khăn chồng chất hơn.
Thực hiện chỉ đạo của tỉnh Bình Thuận, đến chiều 13 tháng 9, toàn bộ 15 người, gồm 3 người quê Nghệ An, 7 người quê Hà Tĩnh, 5 người quê Quảng Trị.
Đã được Ubnd huyện Hàm Tân đưa vào khu cách ly, được ăn uống, nghỉ ngơi và chăm sóc y tế miễn phí.
Ông Nguyễn Đức Hải Tùng, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận cho biết đã có văn bản gửi ba tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Trị để phối hợp đưa bà con về quê an toàn.
Bình Thuận vận động phương tiện tại tỉnh để đưa 15 bà con nói trên về quê, đồng thời lo toàn bộ chi phí ăn uống trên xe, đảm bảo phòng chống dịch trong suốt hành trình.
Thông tin cảnh sát phát hiện 15 người, trong đó có trẻ em, bị nhét trong thùng xe đông lạnh khiến vô số người đau xót, sững sờ.
Trên mạng xã hội rất nhiều người đã phải cảm thán, may mà chưa có thảm kịch.
Không may sao được, khi lúc công an phát hiện, những người dân đáng thương đều đã vã mồ hôi và có dấu hiệu khó thở sau hành trình hơn 50 km.
Thật khó có thể tưởng tượng được hậu quả sẽ như thế nào nếu như chiếc xe không kịp thời bị phát hiện.
Năm người trong xe đông lạnh không chỉ phản ánh sự vô trách nhiệm.
Tùy tiện với sinh mạng của người khác, của nhóm người tham gia hoạt động chở người trái phép.
Mà trên hết, nó phản ánh sự khắc nghiệt của cuộc chiến chống dịch COVID-19 mà Việt Nam đang phải đối mặt.
Nhóm người lao động nhập cư từ các tỉnh vùng sâu vùng xa đến các tỉnh thành phố lớn đang chịu tổn thương sâu sắc.
Như chia sẻ của một người trong nhóm 15 người, vẫn biết nằm trong thùng xe đông lạnh đóng kín là liều lĩnh nguy hiểm.
Nhưng ở lại nguy cơ mắc bệnh COVID-19.

Nhiều người đang phải sống trong các khu nhà lụp sụp, san sát nhau với mật độ dân số đông.
Đang phải đối diện với nguy cơ lây nhiễm trước sự công phá của biến thể Delta.
Nhiều người trong số họ lo lắng nếu không may nhiễm bệnh trong bối cảnh vaccine khan hiếm.
Bệnh viện vẫn còn dấu hiệu quá tải thì họ sẽ lâm vào tình thế khó khăn.
Bên cạnh đó, nhiều tuần liên tục giãn cách khiến họ thật sự kiệt quệ, không thể tiếp tục cầm cự.
Dù nhà nước có các gói an sinh hỗ trợ, nhưng thực tế cho thấy vẫn còn nhiều người chưa thể tiếp cận.
Vì nhiều lý do khác nhau như không có giấy tờ, không phải người thường trú hoặc lao động phổ thông.
Không tham gia các loại bảo hiểm để nhận trợ cấp.
Quan trọng không kém lo lắng về nguy cơ nhiễm bệnh, áp lực kinh tế cùng với nỗi nhớ nhà.
Nhớ người thân khiến tâm lý của họ càng trở nên bất ổn.
Có những người phải chịu cảnh người thân mất không thể về chịu tang.
Con nhỏ xa cha mẹ lâu ngày chưa thể gặp.
Sự tích tụ về khó khăn kéo theo sự tích tụ về cảm giác ức chế.
Khiến họ sẵn sàng phá rào, thậm chí làm liều.
Hôm ngày 10 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo các địa phương.
Nghiên cứu phương án cho người được đăng ký về quê theo nguyện vọng.
Câu chuyện 15 người trong xe đông lạnh cho thấy.
Sự chỉ đạo của Thủ tướng là cực kỳ quan trọng và cấp bách.
Hơn nữa đó là hồi chuông cảnh báo các địa phương phải quyết liệt tổ chức hỗ trợ đưa người dân về quê.
Khi giãn cách có thể còn kéo dài.
Việc tổ chức cho người dân về quê sớm ngày nào thì nguy cơ người dân phá rào về quê càng giảm.
Không phải lúc nào cũng có thể nói là may mà chưa.
Xảy ra thảm kịch hai lần.
Xin được chuyển đến những tin tức khác liên quan đến những đối tượng xấu.
Đang lôi kéo người dân về quê bằng xe máy.
Mới đây, ông Lý Rota, Phó trưởng ban tuyên giáo tỉnh ủy Sóc Trăng cho biết.
Mấy ngày nay trên mạng xã hội có một hội nhóm mang tên là Hội Đồng Hương Sóc Trăng.
Kêu gọi người dân Sóc Trăng đang bị mắc kẹt do dịch COVID-19.
Ở tp hcm và các tỉnh Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, Long An, Tiền Giang.
Cùng nhau trở về quê bằng xe máy.
Trong ngày 15 tháng 9 tới. Hội nhóm này còn phát tán những thông tin không chính xác.
Về tình hình và công tác phòng chống dịch COVID-19 tại Sóc Trăng.
Như sau ngày 15 tháng 9, Sóc Trăng trở thành vùng xanh và mọi hạn chế đi lại phong tỏa được dỡ bỏ.
Người dân được tự do di chuyển theo điều kiện bình thường mới.
Theo lãnh đạo ban tuyên giáo, người dân cần cảnh giác, bình tĩnh, không nghe theo lời kêu gọi này.
Và tuân thủ các quy định phòng chống dịch tại nơi cư trú.
Việc sắp xếp khi nào về, về như thế nào, tỉnh sẽ có phương án.
Phối hợp với các tỉnh thành phố liên quan và chuẩn bị các điều kiện tốt nhất.
Về cơ sở cách ly để tổ chức đón người dân về.
Việc một số đối tượng thông qua các trang mạng để hô hào, kích động, lôi kéo người dân.
Ở các địa phương khác tự phát kéo về quê với quy mô đông, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Ảnh hưởng xấu đến công tác phòng chống dịch COVID-19 tại nhiều tỉnh thành phố.
Thực tế tình hình dịch bệnh tại Sóc Trăng cũng như các tỉnh trong khu vực.
Vẫn tiềm ẩn nguy cơ rất cao, dễ lây lan trong cộng đồng.
Nên các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 vẫn phải được kiểm soát nghiêm theo quy định.
Theo lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng, việc tổ chức đưa người dân Sóc Trăng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương và một số địa phương có dịch covid mười chín về quê, tỉnh sẽ có kế hoạch.
Phương án kỹ lưỡng và phối hợp chặt chẽ với các địa phương liên quan.
Riêng công tác đón học sinh về quê nhập học, ngày 10 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đã có công văn gửi Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị hỗ trợ tạo điều kiện để Sóc Trăng đón các em.
Về quê học tập dự kiến sẽ tổ chức đón vào ngày 18 tháng.
Theo ý kiến của Thường trực Tỉnh ủy, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Sóc Trăng.
Các sở ngành trong tỉnh tiếp tục vận động lương thực, rau củ quả.
Chuyển đi hỗ trợ người dân Sóc Trăng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến ngày 16 tháng 9 tới đây, tỉnh sẽ tiếp tục tổ chức những chuyến xe nghĩa tình.
Chở hàng nông sản và nhu yếu phẩm chuyển tới người dân Sóc Trăng đang thực hiện giãn cách.
Tại các khu nhà trọ ở thành phố Hồ Chí Minh, giúp bà con vượt qua khó khăn trong đại dịch.
Cuối cùng xin được chuyển đến những tin tức mới nhất về kiểm soát dịch tại Nha Trang, thành phố biển.
Hiện tại, thành phố Nha Trang yêu cầu các xã, phường phát huy vai trò tự quản của người dân.
Vùng xanh, tiếp tục siết chặt và thực hiện lấy mẫu tầm soát cộng đồng 3 ngày trên một lần.
Đối với vùng cam và vùng đỏ.
Chủ tịch UBND thành phố Nha Trang Nguyễn Sĩ Khánh yêu cầu các xã phường.
Đẩy mạnh tuyên truyền, phát huy vai trò tự quản của người dân vùng xanh.
Tiếp tục siết chặt và thực hiện lấy mẫu tầm soát cộng đồng 3 ngày một lần đối với vùng cam và vùng đỏ.
Bên cạnh đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang cũng yêu cầu đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Cố gắng đến ngày 16 tháng 9 đạt mức trên 200.000 người dân thành phố được tiêm mũi 1.
Theo ông Khánh, dịch bệnh trên địa bàn thành phố đang được kiểm soát tốt nhưng nguy cơ vẫn rất cao.
Các địa phương cần hướng dẫn tạo điều kiện cho cơ sở sản xuất kinh doanh, cửa hàng ăn uống bán mang về.
Tăng cường kiểm tra giám sát đối với các dự án xây dựng được hoạt động trở lại.
Thường xuyên tuần tra, xử lý nghiêm các trường hợp ra đường mà không đúng quy định.
Theo số liệu đánh giá phân loại mức độ nguy cơ dịch COVID-19 của 27 xã phường và 363 thôn.
Tổ dân phố trên địa bàn Nha Trang, tính đến 16 h 30 ngày 13 tháng 9.
Thành phố đã có 12 xã phường đạt mức bình thường mới, tức vùng xanh.
Tăng thêm 2 xã phường so với ngày 12 tháng 9.
Đó là các xã phường Vĩnh Phương, Vĩnh Thạnh, Vĩnh Hiệp, Phước Tiến, Lộc Thọ, Vạn Thắng.
Phước Hòa, Vĩnh Lương, Sương Huân, Vĩnh Trung cùng với hai phường mới là Phương Sài và Vĩnh Hòa.
Bên cạnh đó, mức nguy cơ tức vùng vàng cũng giảm 2.
Còn 9 xã, phường là Vĩnh Ngọc, Vĩnh Thọ, Phương Sơn, Phước Tân, Vĩnh Thái.
Vĩnh Nguyên, Phước Long, Phước Hải, Vạn Thạnh.
Mức nguy cơ cao tức vùng cam, giữ nguyên 4 xã phường.
Là Vĩnh Hải, Ngọc Hiệp, Phước Đồng, Tân Lập.
Và nguy cơ rất cao tức vùng đỏ vẫn còn hai phường Vĩnh Phước và Vĩnh Trường.
Cũng tính đến chiều 13 tháng 9, trong tổng số 363 thôn tổ dân phố của thành phố.
Có 320 thôn tổ vùng xanh, 5 thôn tổ vùng vàng, 3 thôn tổ vùng cam và 35 thôn tổ vùng đỏ.
Kết quả này so với ngày 12 tháng 9 tăng 5 thôn, tổ vùng xanh và giữ nguyên 5 thôn tổ vùng vàng.
Tăng 1 thôn tổ vùng cam và giảm 6 thôn tổ vùng đỏ.
Theo số liệu của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Khánh Hòa.
Từ ngày 23 tháng 6 đến 17 h ngày 13 tháng 9 năm 2021.
Toàn tỉnh ghi nhận 7.296 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Hai địa phương có số ca lây nhiễm nhiều nhất là thành phố Nha Trang 4.161 ca.
Và thị xã Ninh Hòa một chín trăm mười một ca.
Đến thời điểm này, tỉnh Khánh Hòa nói chung và thành phố Nha Trang nói riêng.
Đã trải qua 11 ngày không có ca lây nhiễm cộng đồng.
Thank you.